Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 221 ngày 27 tháng 4 năm 2009 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 10.
Và tổng kết công tác tuyên giáo thành phố năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Một trong những kết quả đáng chú ý của ngành tuyên giáo thành phố Hà Nội năm 2018 đó là có đến 26 trên 30 đơn vị.
Thực hiện chủ trương trưởng ban tuyên giáo, đồng thời là giám đốc trung tâm giáo dục chính trị quận, huyện, thị xã.
Bên cạnh đó, công tác quản lý và định hướng các cơ quan báo chí, thông tin tuyên truyền các sự kiện chính trị của đất nước và thành phố.
Chủ động thông tin, định hướng trước những vụ việc nóng phức tạp cũng đã được Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội thực hiện tốt.
Trong năm 2019.
Trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong đề nghị toàn thể cán bộ, công chức, viên chức ngành tuyên giáo thủ đô.
Tiếp tục nỗ lực cố gắng để phân đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ với phương châm chủ động, kịp thời, nhạy bén và tăng tính thuyết phục.
Đặc biệt năm 2019, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án khai thác và sử dụng mạng xã hội phục vụ công tác tuyên giáo.